Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, lãnh đạo các cơ quan nội chính trung ương và địa phương.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Hội nghị được diễn ra theo hình thức trực tuyến. Đây là lần đầu tiên hội nghị toàn quốc của tất cả các cơ quan nội chính được tổ chức.
Báo cáo tại hội nghị cho biết, trong nhiệm kỳ đại hội 12 của Đảng, các cơ quan nội chính đã có rất nhiều cố gắng, nỗ lực, quyết tâm cao, đạt nhiều kết quả rất quan trọng, khá toàn diện nổi bật.
Các cơ quan nội chính đã thực hiện tốt chức năng tham mưu chiến lược, đề xuất với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, chính sách lớn về lĩnh vực nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Các cơ quan nội chính đã nghiên cứu, tham mưu ban hành nhiều chiến lược, chủ trương, giải pháp, quy định mới, mạnh mẽ, quyết liệt về quân sự.
Quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật, thanh tra, kiểm toán, quản lý kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp, góp phần hoàn thiện hệ thống thể chế, pháp luật, siết chặt kỷ luật, kỷ cương của Đảng và bộ máy nhà nước, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu chỉ đạo, trong đó đánh giá cao vị trí, vai trò quan trọng của các cơ quan nội chính trong hệ thống chính trị.
Đây là những cơ quan tham mưu cho Đảng và Nhà nước lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ nhân dân, bảo vệ Đảng, Nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, bảo vệ công lý, bảo vệ quyền con người, quyền công dân, bảo vệ lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, xây dựng Đảng, Nhà nước trong sạch vững mạnh.
Các đồng chí là đội quân xung kích nòng cốt, đội quân của sức mạnh và ý chí tiến công, sẵn sàng có mặt ở bất cứ nơi nào, làm bất cứ việc gì, trong bất kỳ hoàn cảnh nào khi nhân dân cần, Đảng cần, Đảng phân công và luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Các đồng chí là đội quân có kỷ luật, luôn trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Đảng, bảo vệ nhân dân, bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Nhân dịp này, tôi xin phép được thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước trân trọng ghi nhận, biểu dương và cảm ơn những đóng góp, cống hiến hy sinh to lớn của cán bộ, chiến sĩ, công chức các cơ quan nội chính. Các đồng chí đã tạo dựng được hình ảnh đẹp của cán bộ, chiến sĩ cách mạng trong lòng nhân dân, góp phần củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước và chế độ.
Về nhiệm vụ.
Trong thời gian tới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu các cơ quan nội chính tập trung thực hiện tốt 7 nhiệm vụ, trong đó phải luôn nắm vững, nắm chắc và thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ quyền hạn của mình, phải đúng vai thuộc bài, thực sự am hiểu pháp luật, nắm vững, nắm chắc các nguyên tắc, quy chế, quy định, chủ động dự báo sớm, đánh giá đúng tình hình, nhận diện rõ các nguy cơ để kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước các giải pháp bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc, đảm bảo an ninh trật tự.
Nhạy bén, chủ động chuẩn bị về mọi mặt, có nhiều cái dự án dự báo chiến lược, giữ vững thế chủ động chiến lược, sẵn sàng có các phương án bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ và giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, nắm vững và vận dụng nhuần nhuyễn bài học của ông cha ta, dựng nước đi đôi với giữ nước, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Có kế hoạch ngăn ngừa.
Loại bỏ các nguy cơ chiến tranh xung đột từ sớm, từ xa, phát hiện sớm và xử lý kịp thời những nhân tố bất lợi, nhất là những nhân tố có thể gây đột biến, đẩy mạnh đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động và cơ hội chính trị.
Chủ động xử lý kịp thời, hiệu quả các vấn đề phức tạp nổi lên về an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, những bức xúc khiếu kiện đông người kéo dài phức tạp.
Phó nhanh với một số đe dọa an ninh phi truyền thống, tuyệt đối không được chủ quan, tuyệt đối không được để bị động bất ngờ.
Tăng cường kiềm lực quốc phòng và an ninh, đủ khả năng huy động để xử lý có hiệu quả các tình huống nảy sinh, tiếp tục triển khai thực hiện toàn diện đồng bộ các chiến lược quốc phòng an ninh, xây dựng và phát triển mạnh mẽ thế trận lòng dân, thế trận quốc phòng toàn dân và thế trận an ninh nhân dân vững.
tăng cường kiềm lực quốc phòng và an ninh đủ khả năng huy động để xử lý có hiệu quả các tình huống nảy sinh tiếp tục triển khai thực hiện toàn diện đồng bộ các chiến lược quốc phòng an ninh xây dựng và phát triển mạnh mẽ thế trận lòng dân thế trận an ninh nhân dân vương
Tổng Bí thư nhấn mạnh cần nâng cao vai trò trách nhiệm các cơ quan nội chính, kiên quyết, kiên trì đấu tranh, ngăn chặn, đẩy lùi tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không bị tác động không trong sáng bởi bất cứ tổ chức cá nhân nào.
Đồng chí Tổng Bí thư chỉ rõ, quân đội là quân đội nhân dân, công an là công an nhân dân, viện kiểm sát là viện kiểm sát nhân dân, tòa án là tòa án nhân dân.
Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ, có nghĩa là chúng ta đều là công bộc, là đầy tớ của nhân dân, từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ.
Tổng Bí thư cũng căn dặn mỗi cán bộ chiến sĩ, công chức các cơ quan nội chính luôn cảnh giác, tỉnh táo, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, tác phong công tác, lối sống.
Phải có bản lĩnh, có dũng khí bảo vệ cái đúng, đấu tranh chính trực và đặc biệt bản thân.
Phải liêm, phải sạch, biết gương mẫu giữ mình, chậm liêm sỉ, không chịu bất kỳ sức ép nào, bất kỳ sự cám dỗ mua chuộc nào.
Thực sự công tâm, khách quan, phụng công thủ pháp, chí công vô tư phải là những bao công trong thời đại ngày nay.
Phải có trái tim sục sôi bầu nhiệt huyết cách mạng, sẵn sàng hành động vì nước vì dân.
Phải có cái đầu đầy bản lĩnh và trí tuệ.
Để khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.
Phải có đôi chân vững chắc và bàn tay sạch để đứng vững, đứng thẳng và khước từ mọi sự cám dỗ tầm thường, giữ danh dự của người cán bộ nội chính.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng với truyền thống đoàn kết, tinh thần trách nhiệm cao.
Các cơ quan nội chính sẽ triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tổ chức và phương thức hoạt động.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng, đóng góp to lớn hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong khuôn khổ hội nghị toàn quốc các cơ quan nội chính triển khai nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Vào sáng nay, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã có bài phát biểu tham luận về hiệu quả trong công tác xây dựng, tổ chức cán bộ.
Và hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tại Công an tỉnh Đồng Nai.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Quán triệt thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy về công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức rà soát khung tiêu chuẩn, tiêu chí để bố trí cán bộ ở từng cấp công an.
Triển khai tổ chức bộ máy mới tại các phòng nghiệp vụ và công an cấp huyện.
Theo hướng tập trung, thống nhất, chuyên sâu, vì việc mà bố trí người.
Một người có thể làm nhiều việc và tập trung tăng cường cho lực lượng công an cơ sở, cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Công an Đồng Nai đã giảm được 19 đầu mối đơn vị cấp phòng và 130 đơn vị đầu mối cấp đội.
Thực hiện mệnh lệnh của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Giao công an toàn quốc đấu tranh triệt xóa tội phạm băng nhóm với yêu cầu.
Nơi nào còn băng nhóm tội phạm thì lực lượng công an ở nơi đó không hoàn thành nhiệm.
Vụ, trách nhiệm của lực lượng công an là phải triệt xóa bằng được, triệt xóa hết các băng nhóm tội phạm.
Công an tỉnh đã tham mưu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai ban hành nghị quyết số 16.
Về tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Qua đó đã tạo ra sức mạnh tổng hợp, khí thế tấn công mới, huy động tổng lực.
Các lực lượng, phương tiện liên tục ra quân mở các đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm. Chỉ trong thời gian ngắn, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh đã có nhiều chuyển biến tích cực. An ninh tại các địa bàn trọng điểm được giữ vững, tội phạm hình sự giảm mạnh, đã tập trung triệt xóa, vô hiệu hóa và làm tan rã hàng trăm băng ổ nhóm trên địa bàn theo phương châm cắt ngọn, tỉa cành, xử lý triệt để số tay chân đàn em, sau đó tiến tới cưa thân, đào gốc, chốc rễ, xử lý số đối tượng cốt cán cầm đầu băng nhóm, đồng thời làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, phòng ngừa không để manh nha hình thành băng nhóm mới. Do vậy, các chỉ tiêu trong phòng chống tội phạm, tin báo tố giác tội phạm và điều tra án khởi tố của Công an Đồng Nai đều đạt và vượt chỉ tiêu Bộ Công an giao. Về các vụ.
Điển hình, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn đã báo cáo kết quả đấu tranh giai đoạn 1 chuyên án về đường dây buôn lậu xăng giả do Bộ trưởng Bộ Công an giao.
an ninh tại các địa bàn trọng điểm được giữ vững bơ cạp hình sự giảm mạnh
đã tập trung triệt xóa khô hiệu quả và làm tan giá hàng trăm băng ủi nhóm trên địa bàn

sau đó thiết tới cơ thân tạo gốc chốc chế xử lý số đối tượng
đồng thời làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản phòng ngừa không thể manh nha hình thành băng nhóm mới

chuyên án về đường dây buôn lậu xăng giả do bộ trưởng bộ công an

thiếu tướng vũ hồng văn cho biết đến nay công an tỉnh đồng nai đã khởi tố trên bảy mươi bị can
với sáu tội danh được quy định tại bộ luật hình sự

để khởi tố mười ba bị can trong chuyên án
Với tinh thần vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa đảm bảo an ninh trật tự và kiên quyết đấu tranh tội phạm, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã liên tiếp triệt xóa nhiều tụ điểm đánh bạc, trong đó nhiều tụ điểm cờ bạc theo hình thức truyền thống, đánh bài các kiểu ăn thua bằng tiền.
trường trống dịch covid mười chín vừa đảm bảo an ninh trả tự và kiên quyết đấu tranh tội phạm
trường trống dịch covid mười chín vừa đảm bảo an ninh trả tội phạm trong đó nhiều tụ điểm cờ bạc theo hình thức truyền thống đánh bạc trong đó nhiều tụ điểm cờ bạc theo hình thức truyền thống đánh bài các kiểu ăn thua bằng tiền
Địa giới hành chính, xa dân cư, vắng vẻ, địa hình hiểm trở để tổ chức hoạt động.
Bọn chúng lôi kéo bộ phận người lao động vì dịch bệnh đang thiếu việc làm mà do ảnh hưởng dịch bệnh mà vào cái tệ nạn cờ bạc.
Không chỉ đánh bạc theo hình thức truyền thống, các đối tượng còn tổ chức nhiều hình thức đánh bạc khác như ghi số đề.
Và đặc biệt là sử dụng công nghệ cao để cá độ bóng đá.
Ngày 11 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Nam Trà My phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh.
Tiến hành triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc tại xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, bắt 21 đối tượng liên quan.
Ban đầu xác định từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 11 tháng 7 năm 2021, nhóm đối tượng trên đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với hình thức ghi số lô đề và cá độ bóng đá với tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Trước đó, đầu tháng 7 năm 2021, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Đã tổ chức triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet thắng thua bằng tiền.
Qua đó bắt 6 đối tượng liên quan.
Từ ngày 17 tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, tổng số tiền tổ chức cá cược là trên 50 tỷ đồng.
Hoạt động của các đối tượng đều thực hiện trên không gian mạng với thủ đoạn rất tinh vi.
Nên việc đấu tranh triệt phá gây không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Tính từ thời điểm dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát đến nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Đã điều tra xử lý 71 vụ, 351 đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hoạt động của tội phạm đánh bạc không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Mà còn là nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 rất lớn.
Vì các đối tượng từ nhiều địa phương tụ tập đánh bạc, ăn ở cùng nhau.
Có nhiều thời gian tiếp xúc với nhau nên nguy cơ lây lan dịch bệnh cao. Phần lớn các đối tượng thiếu ý thức trong phòng chống dịch bệnh cho mình cũng như cho người khác, không có biện pháp bảo vệ.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh với các loại tội phạm nói chung, tội phạm đánh bạc nói riêng.
Để đảm bảo an ninh trật tự cũng như công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh. Quý vị thân mến, những ngày qua, một đoạn clip ngắn tự quay của một cán bộ cảnh sát giao thông tự đàn hát vọng cổ đã được cộng đồng mạng lan tỏa mạnh mẽ. Người trong clip.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé